Tra về một đường dây buôn bán ma túy khác. Mở rộng điều tra, Công an huyện Cao Lộc đã bắt thêm 11 đối tượng khác liên quan. Từ giữa năm 2013 đến tháng 3 năm 2014, các bị cáo đã mua bán vận chuyển trái phép tổng cộng 18 bánh ma túy và 2 kg thuốc phiện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt tử hình hai bị cáo, tù chung thân hai bị cáo và các bị cáo còn lại là từ 13 năm đến 20 năm tù.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Long vừa bắt tạm giam đối với Võ Vũ Duy, tên thường gọi là Khang, chú tỉnh Đồng Tháp, và Lê Hoàng Vũ, tên thường gọi là Bình Mũ, chú thành phố Vĩnh Long về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, Võ Vũ Duy và Nguyễn Thành Phước tức Phước Bánh Ú ở thành phố Vĩnh Long có xảy ra mâu thuẫn nên Duy đã rủ Vũ đi tìm Phước để trả thù.
Sau khi thấy Phước, Duy và Vũ liền xông tới chém liên tiếp vào người Phước. Do bị chém nên Phước đã ngã xuống đất.
Sau khi gây án xong, Duy và Vũ lên xe chạy về hướng cầu Mỹ Thuận, vứt dao xuống sông rồi cả hai chạy lên thành phố Hồ Chí Minh lẩn trốn.
Đến ngày 18 tháng 12 năm 2015, Duy và Vũ đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long đầu thú.
Công an huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên cho biết vừa ra quyết định khởi tố 12 bị can có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức chơi sóc đĩa ăn thua bằng tiền.
Cơ quan công an thu giữ tại chiếu bạc gần 10 triệu đồng và nhiều dụng cụ khác dùng để đánh bạc.
Được biết sới bạc này do Bàn Thị Cúc, Bàn Phúc Đoàn và Triệu Phúc Hiện đứng ra tổ chức tại một đồi cây thuộc xóm Đồn Trình.
Mỗi người đến đánh bạc đoàn thu 100.000 đồng, mỗi ván có khoảng 10 đến 15 người chơi.
Số tiền mặt đặt cược từ 1 triệu đến 2 triệu 500 nghìn đồng.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, đối tượng Hiện được phân công sử dụng bộ đàm đứng cảnh giới ở bên ngoài để thông báo khi thấy có người lạ mặt.
Tại tỉnh Quảng Ninh, Công an thành phố Uông Bí vừa kiểm tra bắt giữ 4 đối tượng vận chuyển buôn bán trái phép hơn 80 kg pháo.
Hôm qua ngày 11 tháng 1 tại phường Phương Nam thành phố Uông Bí.
Lực lượng công an đã kiểm tra phát hiện ở phía sau xe taxi biển kiểm soát 15A15928 có 74 kg pháo.
Làm việc với cơ quan điều tra, hai đối tượng Vũ Văn Đại và Phạm Văn Thức đã thuê Bùi Văn Đặng vận chuyển số pháo trên.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Uông Bí đã ra quyết định bắt giữ đối tượng liên quan là Vũ Mạnh Thắng.
Đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng, thu giữ thêm hơn 6 kg pháo.
Hơn 7.200 gói thuốc lá ngoại nhập lậu vừa bị công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thu giữ.
Vào tối qua, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang.
Tịnh Hữu Quy dùng xe máy chở 510 gói thuốc lá ngoại nhập lậu đến bán cho Trần Mỹ Loan.
Tiến hành kiểm tra tiệm tạp hóa ở phường 1 thành phố Vũng Tàu do bà Loan làm chủ.
Đã phát hiện và thu giữ hơn 1.200 gói thuốc lá mang nhãn hiệu Z, 3 số 5, sc.
Đối tượng Loan khai nhận số thuốc trên được mua về để bán lại cho khách hàng.
Vào tối cùng ngày, tiến hành kiểm tra nơi ở của gia đình ông Quy.
Đã thu giữ 5.300 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại cơ quan công an, ông Quy khai nhận số thuốc lá trên được ông mua về.
Rồi chở đến các cửa hàng tạp hóa ở thành phố Vũng Tàu bán kiếm lời. Bản tin thời sự 120 giây xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.